Sau đây. Tập trung các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm. Mở rộng đối tượng được cấp thẻ căn cước, tạo thuận lợi cho công dân thực hiện các giao dịch dân sự, phục vụ cuộc sống thiết yếu và các giao dịch khác.
Trong phần tin quốc tế, trên 100.000 người tại Nga và Kazakhstan phải sơ tán do trận lũ lụt nghiêm trọng.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban cơ quan cảnh sát điều tra các cấp.
Quý 1 năm 2024, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương trong Công an Nhân dân. Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ Bộ Công an đến cấp xã.

Thức mới của tội phạm, áp dụng khoa học công nghệ, đề án 06, ứng dụng VNeID trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm tiến độ chất lượng điều tra các vụ án hình sự, ma túy, kinh tế tham nhũng lớn.
Nhất là các vụ án do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo, triển khai nhiều giải pháp truy bắt, vận động đầu thú, thanh loại đối tượng truy nã. Các đơn vị.
Cũng quy định việc cấp thẻ căn cước cho người dưới 6 tuổi. Theo thống kê, cả nước có khoảng 19 triệu người dưới 14 tuổi, gồm 10 triệu nam giới và 9 triệu nữ giới.
Bên cạnh đó, việc cấp thẻ căn cước cho công dân dưới 14 tuổi cũng được đánh giá là phù hợp với quy định pháp luật về xuất nhập cảnh và các quy định pháp luật khác có liên quan.
Một số nước trên thế giới cũng có quy định về việc cấp thẻ căn cước công dân cho cả công dân dưới 14 tuổi như Argentina, Bỉ, Chile, Colombia, Đức, Malaysia, Bồ Đào Nha, Syria, Thái Lan. Thì khi mà chúng ta cấp cái căn cước công dân cho công dân dưới 16 tuổi thì nó sẽ cắt.

Theo quy định hiện hành, trẻ từ khi sinh ra đến dưới 14 tuổi sẽ được cấp một giấy khai sinh có mã định danh cá nhân cùng một số giấy tờ đi kèm như bảo hiểm y tế.
Khi luật căn cước có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7, đối với trường hợp công dân dưới 14 tuổi làm thẻ căn cước thì những giấy tờ như khai sinh, bảo hiểm y tế sẽ được tích hợp vào cùng tấm thẻ căn cước này.
Quy định mới về mở rộng đối tượng cấp thẻ căn cước đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ của nhiều bậc phụ huynh.
Ví dụ như đối với tôi thì.
Các cháu bé trước đây đi lại thì phải sử dụng giấy khai sinh, cầm đi lại cũng rất là bất tiện và nhiều khi bị rách, bị mất.
Hoặc là sử dụng hộ chiếu thì cũng phải cầm đến hai ba quyển hộ chiếu, vì có lúc thì kèm với mẹ thì lại bị bất tiện vì không thể đi với ông bà.
Nên nếu như mà có thể tích hợp vào làm dạng căn cước công dân như người lớn thì sẽ tích hợp được và cầm sẽ rất là thuận tiện và lưu trữ cũng thuận tiện hơn.
Tôi rất là ủng hộ và nếu mà có triển khai chương trình này thì gia đình cũng sẽ.
Đăng ký để đi làm sớm.
Vì căn cước hiện tại của mình bây giờ nó tích hợp được rất nhiều thứ.
Ví dụ khi mình đi khám bệnh này, hay khi mình đi máy bay này.
Về sau khi mà con mình đi máy bay thì khi mà đưa căn cước cho người ta thì người ta sẽ có thông tin đầy đủ của con.
Cũng như là các thông tin khám chữa bệnh của con để người ta biết được.
Thủ tục cấp thẻ căn cước sẽ được tiến hành như sau.
Với trẻ dưới 6 tuổi, thực hiện cấp thẻ căn cước cho trẻ dưới 6 tuổi.
Cổng dịch vụ công hoặc ứng dụng định danh quốc gia.
Người dưới 6 tuổi chưa đăng ký khai sinh, thực hiện qua các thủ tục liên thông với đăng ký khai sinh trên cổng dịch vụ công.
Ứng dụng định danh quốc gia hoặc trực tiếp tại cơ quan quản lý căn cước.
Riêng với nhóm công dân dưới 6 tuổi sẽ không phải thu nhận thông tin nhận dạng và thông tin sinh trắc học.
Với trẻ từ 6 đến dưới 14 tuổi, cha, mẹ hoặc người giám hộ thực hiện các công việc.
Trực tiếp đưa người này đến cơ quan quản lý căn cước để thu nhận đặc điểm nhận dạng, thông tin sinh trắc học, kê khai, ký, thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước thay cho người đó.
Với trình tự thủ tục này, một số ý kiến người dân cũng mong muốn quy trình được đơn giản hóa nhằm đảm bảo sự thuận tiện khi đi làm thẻ căn cước.
Thì mình nghĩ là nếu như có một cái căn cước công dân cho bé từ 0 đến 6 tuổi mà cái việc đăng ký làm nó cũng thuận tiện, dễ dàng, online được như làm hộ chiếu.
Thì mình nghĩ là một cái giấy tờ rất là tốt cho gia đình mình.
Mình dùng một cái thẻ căn cước, mình dùng một cái ứng dụng VNeID, trong đó có thông tin của con mình, đấy, đi đâu đấy mình cũng xuất trình ra được luôn và các cơ quan quản lý nhà nước đều biết.
Đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là tất cả những cái mà mình đã tích hợp lên VNeID nó sẽ tương tác được với cả các cái hệ thống, các cái đơn vị mà người ta đã nghiên cứu, người ta tích hợp vào rồi.
Thì hoàn toàn là có thể sử dụng môi trường điện tử.
Cái thứ ba nữa là mình điển hình như tiêu biểu như các dịch vụ công thôi.
Thế thì mình cứ ngồi ở nhà.
Là mình có thể thực hiện được ngay dịch vụ cho con, đấy, dịch vụ cho con mà ngay cả bản thân là thông tin của các con ấy cũng sẽ được là tự động điền, đấy, tự động điền biểu mẫu, không phải xuất trình giấy tờ gì cả.
Hiện Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị tập trung xây dựng các giải pháp công nghệ cũng như mẫu thẻ căn cước.
Trong đó có mẫu dùng cho các trường hợp từ 6 tuổi trở lên và mẫu thẻ căn cước từ 0 đến 6 tuổi.
Việc đảm bảo dữ liệu công dân khi đi làm thẻ căn cước cho đối tượng dưới 14 tuổi cũng là yêu cầu được Bộ Công an đặt ra.
Hoàn toàn là người dân yên tâm về cái việc quy trình thu thập cũng như là lưu trữ và khai thác để đảm bảo là thông tin của người dân là không bị truy xuất bất hợp pháp.
Cũng như không bị lộ lọt và nếu và chỉ được là thực hiện khi người dân cho phép.
Việc cấp thẻ căn cước cho trường hợp dưới 14 tuổi sẽ được tiến hành chính thức từ ngày 1 tháng 7 theo nhu cầu nguyện vọng của công dân hoặc theo đề nghị của cha mẹ người giám hộ.
Quy định này sẽ tạo thuận lợi cho công dân.
Khi được quyền lựa chọn trong việc cấp giấy tờ tùy thân, đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của công dân.
Việc thực hiện chính sách cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi cũng sẽ giúp nhà nước quản lý được toàn bộ công dân và tạo thuận lợi cho công tác hoạch định chính sách phát triển xã hội, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Khởi tố tội sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Trong vụ hai bé gái mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ hai bé gái mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, trú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Các quyết định tố tụng này đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Theo thông tin, Vi được bạn trai ở nước ngoài cung cấp tiền để thuê một căn hộ ở chung cư Sài Gòn Pearl thuộc phường 22 quận Bình Thạnh vào đầu tháng 4, mục đích được sử dụng làm nơi để Vi dùng để quay các clip khiêu dâm rồi chuyển ra nước ngoài.
Vào tối ngày 3 tháng 4, Vi đến khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ tiếp cận hai bé gái 7 tuổi và 3 tuổi khi hai bé này đang bán kẹo ở khu vực trước nhà hát thành phố.
Sau đó Vi dùng tiền và bánh kẹo dẫn dụ hai cháu bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường ở quận 1, quận 8.
Từ quận 8, Vi Bắc Taxi.
Công nghệ đưa hai cháu bé về giam giữ tại căn hộ trên.
Tại đây, Vi tiếp tục dùng lợi ích vật chất như là tiền, bánh kẹo nhằm mục đích giữ hai cháu bé ở lại.
Ngay sau khi phát hiện hai con gái mình bị thất lạc, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, trú tại quận 7 đã nhờ sự hỗ trợ của lực lượng chức năng tìm kiếm.
Đến 10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, lực lượng công an kiểm tra căn hộ trên và giải cứu thành công hai cháu bé.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Văn Yên, sinh năm 1954, trú tại huyện Đông Hưng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cơ quan an ninh điều tra xác định để có tiền tiêu xài cá nhân, lợi dụng nhu cầu muốn hưởng chế độ chính sách của nhiều người, Phạm Văn Yên đã gian dối tự nhận là thành viên của Trung tâm chăm sóc sức khỏe cộng đồng, là phó giám đốc văn phòng đại diện của Trung tâm Giáo dục truyền thống và lịch sử tại tỉnh Thái Bình, có thể làm giúp nhiều người được hưởng chế độ trợ cấp khuyết tật, chế độ bệnh binh hàng tháng. Trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2023 cho đến tháng 2 năm 2024, đã có khoảng 100 người bị hại đưa tiền cho Yên.
Để làm chế độ bệnh binh, chế độ khuyết tật. Tổng số tiền Yên chiếm đoạt được là hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình thông báo ai là nạn nhân của Phạm Văn Yên đến ngay cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình để trình báo, phối hợp giải quyết.
Liên hệ với đồng chí điều tra viên thụ lý vụ án, đồng chí Nguyễn Xuân Tùng, số điện thoại 0988 113 272, đồng chí Nguyễn Đình Khanh, số điện thoại.
0931 582 262.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự 3 đối tượng Trương Tiến Cường, Phạm Hải Nam và Phan Văn Trung về hành vi buôn bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 10 kg ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới và Cục Hải quan tỉnh Quảng Bình bắt quả tang 4 đối tượng Phạm Hải Nam, Nguyễn Anh Tuấn, Trương Tiến Cường cùng trú tại thành phố Đồng Hới và Hồ Thân Thực trú tỉnh Nghệ An đang sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ gần 400 viên ma túy, 3 túi ketamin và các vật dụng dùng vào việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của đối tượng Trương Tiến Cường, thu giữ hơn 25.000 viên ma túy.
Tổng hợp có trọng lượng hơn 10 kg. Tiếp tục điều tra, cơ quan công an bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Văn Trung, trú tại tỉnh Quảng Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã xét xử sơ thẩm tuyên phạt Lê Nhật Huy, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Phúc An, địa chỉ tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh, 7 năm tù về tội buôn lậu.
Theo cáo trạng, từ năm 2013 đến năm 2018, công ty Phúc An do Lê Nhật Huy là giám đốc, người đại diện pháp luật đã mở 121 tờ khai hải quan, nhập khẩu hơn 25.764 tấn hạt điều thô theo loại hình nhập nguyên liệu sản xuất xuất khẩu E31. Sau khi nhập khẩu, Huy đưa vào sản xuất và xuất khẩu theo loại hình E62 hơn 2.332 tấn hạt điều nhân, tương đương với hơn 11.662 tấn hạt điều thô nguyên liệu.
Để có tiền nhập khẩu hạt điều, Huy đã thế chấp toàn bộ tài sản, nhà đất, kho xưởng với một số ngân hàng, tổng số tiền hơn 500 tỷ đồng. Đến năm 2018, số hạt điều nhập khẩu còn tồn kho, Huy đã lần lượt bán thu được hơn 66,8 tỷ đồng rồi mang đi trả nợ.
Tháng 12 năm 2018, Cục Hải quan tỉnh Bình Phước kiểm tra, phát hiện số lượng hàng hóa tồn kho tại công ty chênh lệch với tồn kho trên hồ sơ khai báo với cơ quan hải quan trước đó.
Ngoài mức án 7 năm tù, Huy còn bị truy thu số tiền hơn 65 tỷ đồng sau khi đã trừ các khoản tiền bị cáo đã tự nguyện khắc phục hậu quả.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trương Thanh Quang, chú tỉnh Khánh Hòa, tạm trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, Trương Thanh Quang đã dùng điện thoại di động gọi đến một công ty do anh Trần Cao Trí làm quản lý, đặt mua gần 300 thùng nước giải khát rồi yêu cầu giao đến nhà bà Bùi Thị Phụng, trú tại xã Phú Ngọc.
Khi đến nơi giao hàng, Quang lấy tên giả là Đàn ra đón và nói nhà bà Phụng là nhà của mình đang ở và yêu cầu các nhân viên giao hàng chuyển 60 thùng nước suối để ở sân nhà và chuyển 200 thùng nước giải khát giá trị gần 35 triệu đồng sang xe ô tô tải của Quang.
Rồi nói các nhân viên giao hàng ở nhà chờ, sau đó nhanh chân lẩn trốn.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đang xác minh xử lý tài xế xe đầu kéo dừng xe ở giữa đường, cầm gậy gỗ thách thức tài xế xe tải vì không được nhường đường.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 9 tháng 4, nam tài xế điều khiển xe đầu kéo chở tôn cuộn chạy dưới cầu vượt Sóng Thần thuộc phường An Bình, thành phố Dĩ An.
Rồi xi nhan chạy ngược chiều để rẽ trái vào công ty. Lúc này hướng ngược lại có một xe tải đang chạy tới, suýt dẫn tới va chạm với xe đầu kéo.
Sau một lúc không ai nhường ai, tài xế xe đầu kéo bước xuống, cầm thanh gỗ yêu cầu tài xế xe tải xuống xe nói chuyện, nhưng người này không xuống.
Nắm thông tin, công an thành phố Dĩ An đã mời tài xế xe đầu kéo lên làm việc. Người này thừa nhận do nóng nảy không kiềm chế được nên có hành vi gây mất an ninh trật tự.
Hà Nội vẫn áp dụng hình thức tuyển sinh trực tuyến với các lớp đầu cấp năm học 2024-2025 trong thời gian từ ngày 1 đến ngày 9 tháng 7 năm 2024.
Năm học 2024-2025, Hà Nội tiếp tục thực hiện tuyển sinh theo tuyến do Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã quy định và sử.